Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Lê Cảnh Triệu Thắng, trú tại xã Chư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó do cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy để sử dụng nên chiều ngày 28 tháng 9, Thắng điều khiển xe máy đi dò la trên các tuyến phố của thành phố Buôn Ma Thuột tìm nhà dân sơ hở để trộm cắp.
Khi đến trước nhà của bà Hoàng Thị Thu Nga ở phường Tân Hòa, thấy cửa nhà không khóa nên Thắng đã đột nhập vào trong, lấy cắp một máy tính xách tay và hai điện thoại di động.
Tuy nhiên, khi Thắng đang chuẩn bị tẩu thoát thì bị bà Nga phát hiện. Lúc này Thắng dùng dao đe dọa bà Nga phải giữ im lặng rồi khống chế bà Nga lấy thêm 700.000 đồng.
Sau khi lấy được tài sản, Thắng mang máy tính và điện thoại ra tiệm cầm đồ bán được 3 triệu 600 nghìn đồng mua ma túy và tiêu xài cá nhân.
Công an phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện và xử phạt hành chính đối với đối tượng tung tin không đúng sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Thông qua công tác trinh sát trên mạng, Công an phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì đã phát hiện tài khoản Facebook có nickname Giang Ngọc Giày Dép đăng tải trên trang cá nhân của mình nội dung.
Hai bé trai bị đối tượng lạ rụ rỗ để bắt cóc xảy ra trên địa bàn.
Nội dung trên đã có khoảng 437 lượt like, 102 lượt bình luận và 151 lượt chia sẻ, gây lo lắng hoang mang dư luận.
Công an phường Gia Cẩm đã xác minh không có sự việc như Facebook Giang Ngọc đăng tải, đồng thời nhanh chóng làm rõ đối tượng đăng tải thông tin không đúng sự thật trên và mời đến trụ sở công an làm việc.
Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook Giang Ngọc khai nhận tên là Đỗ Quý Giang, trú tại phố Long Châu Sa, phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì.
Nội dung thông tin đăng tải trên trang cá nhân của mình là do Giang tự suy diễn chứ không có thật, với mục đích thu hút lượt tương tác trên trang Facebook cá nhân của mình. Em thấy cái việc làm ngày hôm nay của em, tức là đăng tải tin này lên, nó chưa được kiểm chứng. Thứ nhất là em sai vì em đăng tải cái thông tin nó chưa được chính xác.
Công an phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì đã hoàn tất hồ sơ và xử phạt hành chính đối với Đỗ Quý Giang theo quy định của pháp luật.
Đây là bài học cho những người sử dụng mạng xã hội khi đăng tải hay chia sẻ những nội dung chưa được kiểm chứng.
Hoặc thông tin không đúng sự thật không chỉ gây hoang mang dư luận mà còn vi phạm luật an ninh mạng, dẫn đến bị xử lý theo quy định của pháp luật. Bão số 6 sau khi đi vào đất liền các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
đây là bài học cho những người sử dụng mạng xã hội khi đăng tải hay chia sẻ những nội dung chưa được kiểm chứng
hoặc thông tin không đúng sự thật trên trang facebook giang ngọc
đây là bài học cho những người sử dụng mạng xã hội khi đăng tải hay chia sẻ những nội dung chưa được kiểm chứng
hoặc thông tin không đúng sự thật trên trang facebook giang ngọc

hoặc thông tin không đúng sự thật trên trang facebook giang ngọc
đây là bài học cho những người sử dụng mạng xã hội khi đăng tải hay chia sẻ những nội dung chưa được kiểm chứng

đây là bài học cho những người sử dụng mạng xã hội khi đăng tải hay chia sẻ những nội dung chưa được kiểm chứng

hoặc thông tin không đúng sự thật trên trang facebook giang ngọc
đây là bài học cho những người sử dụng mạng xã hội khi đăng tải hay chia sẻ những nội dung chưa được kiểm chứng

đây là bài học cho những người sử dụng mạng xã hội khi đăng tải hay chia sẻ những nội dung chưa được kiểm chứng
hoặc thông tin không đúng sự thật trên trang facebook giang ngọc

Đáng kể vào việc ổn định, bảo đảm an toàn cho cuộc sống, tính mạng, tài sản của người dân.
Đồng thời, hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại do sạt lở núi gây ra.
Sáng nay, Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đắk Lắk vừa phát đi thông báo khẩn cấp.
Yêu cầu các địa phương trên địa bàn tỉnh sẵn sàng ứng phó với diễn biến bất thường của hoàn lưu bão.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk tối qua có mưa nhiều nơi.
Các huyện phía đông và đông bắc của tỉnh có nơi mưa rất to.
Tổng lượng mưa từ 24 giờ qua, khu vực phía đông các tỉnh, phía đông của tỉnh.
Bao gồm các huyện Madrak Eka là từ 120 đến 130 mm.
Khu vực Đông Bắc các huyện Ea Leo, Crong Năng từ 60 đến 90 mm.
Các khu vực khác từ 20 đến 40 mm.
Dự báo trong 12 giờ tới, tâm mưa xảy ra trên các huyện Lắc, Madrak, Eka, Crongbuk.
Chư Mơ Ga, Ea Leo, Ea Súp với tổng lượng mưa cả đợt từ 100 đến 150 mm.
Các nơi khác phổ biến từ 70 đến 110 mm.
Các địa phương này đã chuẩn bị các phương án để đề phòng lũ lớn ngập lụt vùng trũng thấp ven sông suối.
Sạt lở vùng đất dốc, hạn chế lưu thông qua các ngầm tràn, sẵn sàng sơ tán dân ra khỏi vùng lũ lớn.
Ngày hôm nay, nhiều chuyến bay quốc tế đi và đến sân bay Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ lùi giờ khởi hành do ảnh hưởng của bão số 6.
Cụ thể, 4 chuyến bay VN718, VN719 giữa Nha Trang với Thành Đô Trung Quốc.
Và VN440, VN441 giữa Nha Trang với Seoul, Hàn Quốc của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Sẽ lùi giờ khởi hành từ 12 đến 18 tiếng.
Trước đó, các hãng hàng không đã phải hủy nhiều chuyến bay đi và đến Phú Yên, Quy Nhơn, Nha Trang và Pleiku.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.

Cùng phạm hai tội danh mua bán trái phép chất ma túy và trốn thi hành án.
Đối tượng Mùa Thị Pàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Huy Báo, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lảo Thị Sày, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Còn về tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Lập, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Phổ, xã Phong Hòa, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp